Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16, thế nhưng vẫn có nhiều trường hợp cố tình vi phạm.
Mới đây, Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đối với 5 người không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Để tụ tập ăn nhậu và ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Vào khoảng 18 h 50 phút ngày 25 tháng 7, tổ tuần tra của công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tại hộ Nguyễn Văn Phương ở xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn đang tổ chức ăn nhậu cùng với ba người khác.
Gồm Hồ Văn Tài, Trương Văn Vinh và Cù Vĩnh Thạnh cùng chú tại huyện Trà Ôn nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Trước đó vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 25 tháng 7, tổ tuần tra lưu động kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Và bảo đảm an ninh trật tự của công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cũng đã phát hiện và lập biên bản vi phạm.
Đối với Võ Văn Thiện, trú tại huyện Trà Ôn về hành vi ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Qua làm việc, 5 người trên đã thừa nhận vi phạm quy định về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Căn cứ Nghị định số 117 của Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trà Ôn và Công an huyện Trà Ôn.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 người trên tổng số tiền.